Mỹ cảnh báo NATO sẽ dốc toàn lực đáp trả nếu lãnh thổ liên minh bị tấn công sau vụ Nga không kích mục tiêu Ukraine gần biên giới Ba Lan.
Tổng thống Joe Biden đã nhiều lần tuyên bố rõ ràng Mỹ sẽ phối hợp với các đồng minh để bảo vệ từng tấc đất trong lãnh thổ NATO.
Nếu bất cứ cuộc tấn công quân sự nào xảy ra trên lãnh thổ NATO, nó sẽ kích hoạt điều 5 trong hiệp ước của khối và chúng tôi sẽ dốc toàn bộ lực lượng của liên minh để đáp trả.
Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan trả lời phỏng vấn vào ngày 13 tháng 3.
Điều 5 Hiệp ước NATO quy định bất cứ cuộc tấn công nào nhằm vào một thành viên của khối cũng được coi là đòn tấn công nhằm vào cả liên minh, và NATO sẽ phối hợp đáp trả.
Khi được hỏi liệu NATO có dốc toàn lực chống lại Nga ngay cả khi nước này vô tình tấn công vào lãnh thổ một nước thành viên hay không, Sullivan nói.
Tôi muốn nói là nếu Nga tấn công, khai hỏa, bắn vào lãnh thổ NATO, liên minh đều sẽ đáp trả.
Tuyên bố được Sullivan đưa ra sau khi quân đội Nga tiến.
Hành không kích nhằm vào căn cứ quân sự Ukraine ở Yavoriv, hay còn gọi là Trung tâm gìn giữ hòa bình và an ninh quốc tế, gần thành phố Lviv, cách biên giới Ba Lan khoảng 17 km.
Cuộc không kích khiến 35 người thiệt mạng và 130 người bị thương, theo Ukraine.
Tuy nhiên, phía Nga tuyên bố 180 lính đánh thuê nước ngoài đã chết sau đòn không kích bằng vũ khí chính xác cao của nước này, điều mà Kiev phủ nhận.
Sau vụ không kích, Thứ trưởng Ngoại giao Ba Lan kêu gọi NATO điều thêm quân và thiết bị quân sự tới biên giới với Ukraine.
Cho Nga thấy chúng ta đủ mạnh để răn đe.
Một trinh sát cơ không người lái Tu-141 ngày 10 tháng 3 bay từ vùng chiến sự Ukraine qua không phận Romania và Hungary trước khi rơi xuống ngoại ô thủ đô Zagreb.
Croatia, khiến 40 xe ô tô hư hại. Cả Romania, Hungary và Croatia đều là thành viên của NATO.
Không rõ Nga hay Ukraine vận hành trinh sát cơ này và cả hai nước đều phủ nhận liên quan.
NATO cho hay đã phát hiện và theo dõi đường bay của chiếc Tu.
Nhưng Thủ tướng Croatia Andrej Plenkovic khẳng định không nhận được cảnh báo nào từ NATO và chỉ trích liên minh phản ứng chậm chạp.
Ông cũng kêu gọi giới chức Hungary mở cuộc điều tra tìm hiểu nguyên nhân lực lượng phòng không nước này không phát hiện ra chiếc trinh sát cơ dù nó bay hơn 40 phút trên không phận.
Tổng thống Biden từng tuyên bố sẽ đáp trả nếu Nga tấn công một thành viên của NATO, ngay cả khi điều đó có thể dẫn tới Thế chiến thứ ba.
Tuy nhiên, ông nhắc lại quan điểm trước đây rằng Washington sẽ không điều lực lượng tham gia cuộc chiến ở Ukraine.
Đại diện chính thức của Bộ Quốc phòng Nga cho biết, với sự trợ giúp của các cuộc tấn công bằng vũ khí chính xác cao và các trung tâm huấn luyện của lực lượng vũ trang Ukraine.
Quân đội Nga đã tiêu diệt tới 180 lính đánh thuê nước ngoài và một lượng lớn vũ khí nước ngoài.
Hãng RIA đưa tin, vào sáng ngày 13 tháng 3, vũ khí tầm xa chính xác cao đã tấn công các trung tâm huấn luyện của lực lượng vũ trang Ukraine.
Ở làng Starichi và tại khu huấn luyện quân sự Zaporozhsky.
Đại diện Bộ Quốc phòng Nga nói rằng.
Các cơ sở đã bị phá hủy là trung tâm đào tạo lính đánh thuê nước ngoài.
Ông nói thêm, việc tiêu diệt lính đánh thuê nước ngoài đã đến lãnh thổ Ukraine sẽ tiếp tục.
Phát ngôn viên của Bộ Quốc phòng Nga hôm 13 tháng 2 cho hay.
Trong 18 ngày diễn ra của chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Quân đội Nga đã phá hủy 3.736 cơ sở hạ tầng của quân đội Ukraine.
Ông nói, tổng cộng 3.736 cơ sở hạ tầng quân sự của Ukraine đã bị phá hủy trong chiến dịch.
Trong đó 100 máy bay, 139 máy bay không người lái.
một hai trăm ba mươi bốn xe tăng và các phương tiện chiến đấu bọc thép khác
Cùng với đó là 122 hệ thống tên lửa phóng loạt, 452 pháo giã chiến và súng cối, 1.013.
Xe quân sự đặc chủng.
Thư ký báo chí của Tổng thống Nga cho biết.
Các cuộc hội đàm giữa Moscow và Kiev dự kiến sẽ diễn ra vào thứ Hai ngày 14 tháng 3.
Trong khi đó, Reuters dẫn lời cố vấn của Tổng thống Ukraine nói rằng.
Các cuộc đối thoại đang được tiến hành ngay bây giờ.
Không, các cuộc đàm phán được lên.
Kế hoạch vào thứ Hai, ông nói.
Theo Cố vấn An ninh Quốc gia của Mỹ.
Washington tự tin rằng mình có khả năng tiếp tục các chuyến hàng vũ khí quan trọng tới Ukraine.
Ông nói, chúng tôi tự tin vào khả năng tiếp tục cung cấp một lượng hỗ trợ quân sự đáng kể.
Vũ khí và vật tư cho Ukraine.
Cục Công nghiệp và An ninh của Bộ Thương mại Mỹ đã công bố danh sách hàng hóa bị cấm xuất khẩu sang Nga.
Danh sách bao gồm khoảng 570 mặt hàng của các sản phẩm khác nhau.
Trong số đó, rượu, cụ thể là rượu rum, rượu whisky.
Và rượu sâm banh cùng các loại rượu khác.
Các sản phẩm thuốc lá, đặc biệt là xì gà và thuốc lá sợi.
Mỹ phẩm và nước hoa, túi sách nữ, sản phẩm lông thú tự nhiên.
Quần áo và giày trị giá hơn 1.000 USD.
San hô, đá quý và đồ trang sức, thảm và đồ cổ.
Các hạn chế cũng sẽ ảnh hưởng đến xe điện, xe máy và các đồ vật nghệ thuật khác nhau.
Bao gồm cả cây đại dương cầm hòa nhạc.
Theo quy định, lệnh cấm sẽ có hiệu lực vào ngày 16 tháng 3.
Và cũng sẽ áp dụng cho Belarus.
Hơn nữa, công dân của cả hai quốc gia.
Những người đã bị đưa vào danh sách trừng phạt của Bộ Tài chính Mỹ.
Sẽ cấm mua các loại hàng hóa trên bất kể chúng ở đâu.
Người đứng đầu Chechnya cho biết trên kênh Telegram rằng.
Các đơn vị Chechnya đã đến gần Kiev.
Cụ thể, ông viết.
Những người anh em của chúng tôi tiếp tục di chuyển theo hướng Kiev.
Bây giờ họ đang ở gần thủ đô của Ukraine.
Ông Jake Sullivan, trợ lý của Tổng thống Mỹ về an ninh quốc gia cho biết.
Quân đội Mỹ không tham gia vào các hoạt động chiến đấu trên lãnh thổ Ukraine.
Và sẽ không được cử đến nước này.
Ông nói trong một cuộc phỏng vấn với CNN.
Các quân nhân Mỹ sẽ không tham gia các chiến dịch ở Ukraine.
Họ không có ở đó lúc này.
Nhưng chúng tôi sẽ bảo vệ từng tấc lãnh thổ của NATO.
Các nhà đàm phán Nga và Ukraine đã tiến hành ba vòng đàm phán tại Belarus.
Để giải quyết tình hình và các cuộc đàm phán trực tuyến.
Giữa các phái đoàn của Kiev và Moscow sẽ diễn ra trong ngày 14 tháng 3.
Ngày 13 tháng 3 theo giờ địa phương.
Cố vấn của Tổng thống Ukraine cho biết.
Cuộc đàm phán trực tuyến giữa các phái đoàn của Kiev và Moscow.
Sẽ diễn ra trong ngày 14 tháng 3.
Tuyên bố của ông Podolyak.
Một thành viên đoàn đàm phán của Ukraine.
Cũng đã xác nhận thông báo tương tự.
Đưa ra trước đó của người phát ngôn Điện Kremlin.
Trước đó, người phát ngôn Điện Kremlin cho biết.
Các cuộc đàm phán giữa phái đoàn Nga và Ukraine.
Sẽ được nối lại trong ngày 14 tháng 3 với hình thức trực tuyến.
Các nhà đàm phán Nga và Ukraine.
Nga đã tiến hành ba vòng đàm phán tại Belarus để giải quyết tình hình.
Vòng đàm phán đầu tiên diễn ra ngày 28 tháng 2 vừa qua.
Và kéo dài 5 giờ đồng hồ.
Vòng đàm phán thứ hai diễn ra ngày 3 tháng 3.
Vòng đàm phán thứ ba vào ngày bảy tháng ba.
Đã không đạt được những kết quả như mong muốn.
Tuy nhiên, hai bên ghi nhận một vài tiến triển tích cực.
Về vấn đề hành lang nhân đạo.
Và bày tỏ sẵn sàng tiếp tục đàm phán.
Đàm phán Nga và Ukraine đã bắt đầu mang ý nghĩa xây dựng.
Và đang tiến tới thỏa hiệp.
Cố vấn của người đứng đầu văn phòng Tổng thống Ukraine.
Cho biết trong cuộc phỏng vấn với Kommersant.
Ông nói rằng các bên đã bắt đầu chính thức hóa hợp pháp.
Các thỏa thuận đạt được.
Tuy nhiên, ông Podolyak không tiết lộ thêm chi tiết.
Ông nêu rõ, ngay sau khi các định dạng pháp lý chung.
Của hai bên được thảo ra.
Một cuộc họp sẽ được lên kế hoạch cụ thể.
Vòng đàm phán thứ tư, có thể là ngày mai, ngày kia.
Có lẽ không cần phải đi xa hơn.
Mà chỉ cần có các cuộc đàm luận.
Chúng tôi đã thảo luận tất cả các vấn đề.
Chúng tôi hiện đang cố gắng đóng gói những vấn đề này.
Thành một định dạng pháp lý.
Ngoài ra, ông lưu ý rằng các cuộc đàm phán.
Cũng cần tính đến các yêu cầu đảm bảo an ninh đối với Nga.
Quốc gia có những lo ngại riêng về mối quan hệ.
Với một số liên minh quân sự toàn cầu.
Ông tổng kết, chúng tôi có tất cả các đề xuất.
Bảo vệ những lợi ích này bằng cách này hay cách khác.
Đưa Ukraine ra khỏi phương diện bị tổn hại.
Để những tình huống tương tự không xảy ra một lần nữa.
Đưa Ukraine vào một lịch sử đền bù nào đó theo đúng nghĩa.
Và tôi nhấn mạnh một lần nữa, phía Nga đã xem xét đầy đủ hơn.
Ngày 28 tháng 2 đã diễn ra giai đoạn đầu tiên của cuộc đàm phán.
Cuộc đối thoại chỉ kéo dài chưa đầy 5 giờ.
Sau đó các phái đoàn trở về thủ đô để tham vấn về hành động tiếp theo.
Vòng đàm phán thứ hai diễn ra vào ngày 3 tháng 3.
Lần này, các bên đã đạt được thỏa thuận.
Về việc lập các hành lang nhân đạo cho dân thường.
Vòng đàm phán thứ ba đã diễn ra vào ngày 7 tháng 3.
Cuộc đối thoại diễn ra trong gần 3 giờ đồng hồ.
Trong cuộc gặp, phía Nga đã đặt vấn đề sát sườn.
Về vấn đề mở hành lang nhân đạo.
Ngoài ra, các bên đã tổ chức một cuộc trao đổi quan điểm rốt ráo.
Về khối chính trị của chương trình nghị sự.
Và cũng đã thảo luận về vấn đề ngừng bắn và đảm bảo an ninh.